Được dự báo sẽ suy yếu và tan khi vào đất liền, tuy nhiên bão số 13 xuất hiện trong thời gian không khí lạnh liên tục được tăng cường nên diễn biến còn phức tạp.
Sáng nay, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tiếp tục họp chỉ đạo công tác ứng phó với cơn bão số 13.
Theo đó, các bộ ngành địa phương tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến bão số 13 để chủ động triển khai các phương án ứng phó.
Trong đó, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương tăng cường các bản tin dự báo, nhận định sớm về tình hình mưa, lũ bão số 13.
Các cơ quan trung ương và địa phương tăng cường thời lượng phát sóng, đưa tin về công tác chỉ đạo, khắc phục và diễn biến của cơn bão số 13.
Để các cấp chính quyền, chủ các phương tiện hoạt động trên biển và người dân biết, chủ động phòng tránh ứng phó.
Đối với cơn bão số 13 này thì theo dự báo của trung tâm thì cũng không mạnh.
Nhưng tuy nhiên thì chúng ta vừa trải qua một cái cơn bão rất mạnh số 12, thiệt hại nặng nề, tổn thương rất lớn.
Cơn bão vì vậy mà cơn bão số 13 này đi qua trên Biển Đông cũng sẽ bà con và các chính quyền địa phương không được chủ quan.
Hiện nay thì theo báo cáo của các địa phương cũng như là các đơn vị chuyên môn.
Thì các địa phương cũng đã tổ chức triển khai công tác đối phó, ứng phó với bão.
Đặc biệt là công tác kiểm đếm và thông báo di chuyển tàu thuyền cũng như lồng bè.
Thì cũng đã được các địa phương và đặc biệt là bộ đội biên phòng làm rất tích cực.
Và đến thời điểm này thì theo báo cáo của Bộ đội Biên phòng chỉ còn 11 cái tàu đánh bắt xa bờ của Quảng Ngãi.
Là còn ở trong vùng nguy hiểm nhưng mà hiện nay vẫn duy trì liên lạc và đang hướng dẫn để di chuyển thoát ra khỏi vùng nguy hiểm.
Đặc biệt các bộ ngành và địa phương tiếp tục duy trì lực lượng, phương tiện chủ động thực hiện các nhiệm vụ được giao.
Hạn chế tối đa thiệt hại về người và tài sản, đặc biệt tập trung quyết liệt đối với công tác cứu hộ cứu nạn.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh tổ chức trực ban nghiêm túc.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão số 13 để chủ động tham mưu trong công tác chỉ đạo ứng phó.
Cần bám sát công tác vận hành, điều tiết các hồ chứa, tránh tình trạng chủ quan do thấy bão suy yếu.